Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa bắt giữ một xe ô tô cùng số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài nghi vấn nhập lậu trên địa bàn biên giới Tịnh Biên. Tổng giá trị hàng hóa khoảng 345 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 16 h 15 phút ngày 25 tháng 3, tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 51G 55560 đang dừng tại khu vực xóm Trà Sư, thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên do Hà Minh Hạnh sinh năm 1992, trú tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên điều khiển.
Phát hiện trên xe có chở số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài nghi vấn nhập lậu gồm 4.800 chai dầu các loại, 2.400 miếng dán, 120 hộp kem sâm và 24 chai lăn.
Tài xế Hạnh không xuất trình được hóa đơn chứng minh chứng từ nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa trên và khai nhận vận chuyển thuê cho người khác.
Cũng tại khu vực trên, tổ công tác tiếp tục phát hiện nhiều thùng giấy bên trong có chứa trên 4.000 sản phẩm gồm dầu, nước hoa, xà bông, bàn chải đánh răng, nhãn mác nước ngoài, nghi vấn hàng hóa nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai thừa nhận là chủ sở hữu số hàng hóa nêu trên.
Toàn bộ số hàng hóa trên cùng phương tiện đã được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên để tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, nhằm thu hút cũng như có thể chọn lựa các nhà đầu tư chất lượng thì tỉnh Quảng Bình đã tổ chức hội nghị xúc tiến đầu tư tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây được coi là dịp để Quảng Bình giới thiệu các nhà đầu tư về những tiềm năng, thế mạnh phát triển kinh tế của địa phương.
Hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2022 tại thành phố Hồ Chí Minh của tỉnh Quảng Bình đã thu hút sự tham gia của đại diện các bộ, ngành, các tổ chức, hội, hiệp hội, doanh nghiệp, nhà đầu tư trong và ngoài nước tại khu vực miền Nam.
Đây là hoạt động xúc tiến nhằm thu hút các nhà đầu tư, góp phần khai thác có hiệu quả các tiềm năng, thế mạnh của đơn vị, của địa phương này nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân.
Với các dự án trọng điểm của quốc gia và của tỉnh Quảng Bình.
Như đường bộ cao tốc Bắc Nam phía Đông, nâng cấp và mở rộng cảng hàng không Đồng Hới, kinh tế cửa khẩu và ven biển được đầu tư mở rộng, hạ tầng kinh tế xã hội giao thông ngày càng đồng bộ.
Quảng Bình kỳ vọng sẽ tiếp tục là điểm đến lý tưởng thu hút các nhà đầu tư với tiềm năng và cơ hội mới.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay thì sẽ kéo dài 4 ngày. Sau 2 năm tác động bởi dịch Covid-19 thì đây là lúc người dân có nhu cầu đi du lịch hơn bao giờ hết.
Chính vì vậy, giá vé máy bay thì đã đẩy lên gấp 3 lần so với ngày thường và tăng từ 10 đến 25% so với cùng kỳ năm trước. Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Đây là thời gian làm việc cao điểm của công ty du lịch này bởi nhu cầu du lịch trong dịp nghỉ lễ của người dân tăng cao. Hơn nữa, Việt Nam đã chính thức mở cửa du lịch cho khách quốc tế từ ngày 15 tháng 3.
Còn hơn một tháng mới tới kỳ nghỉ nhưng giá vé máy bay đã thay đổi mỗi ngày.
Đặc biệt là chặng bay từ Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh đến các điểm du lịch nổi tiếng như Phú Quốc, Nha Trang, Quy Nhơn, Đà Nẵng, Huế có mức giá lên tới gần 5 triệu đồng một lượt.
Từ Tết Nguyên đán đến giờ là lượng khách đi du lịch bắt đầu tăng cao rồi so với cái thời điểm của 2 năm vừa qua.
Một phần là tâm lý của mọi người bây giờ cũng không quá là hoang mang và hoảng sợ với cái dịch nữa.
Thứ hai đó là cái nhu cầu đi lại của mọi người cũng rất là lớn rồi.
Hiện tại là với các ngày ngày trong tuần và những cái cặp ngày mà không phải là cao điểm ấy.
Vé máy bay rất là thoải mái, nhưng mà đối với cái mùa cao điểm như dịp giỗ tổ sắp tới này và dịp 30 tháng 4, 1 tháng 5 và đặc biệt là trong cái giai đoạn tháng 3.
Những cái đường tour hot như là Phú Quốc và Côn Đảo thì thường xuyên ở trong tình trạng là cháy vé trên toàn hệ thống và giá thì rất là cao.
Năm ngoái là gia đình chị đi trải nghiệm Hà Nội Phú Quốc, là đi vào dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, là khứ hồi là khoảng tầm.
8 triệu. Thì năm nay gia đình rút kinh nghiệm là đặt sớm hơn cả 2 tháng, nhưng mà giá vé thì nó vẫn thế, vẫn đắt, thậm chí là còn đắt hơn cả năm ngoái.
Các hãng hàng không cho biết giá vé hiện cao hơn so với cùng kỳ là do nhu cầu của người dân tăng.
Trước đó, hãng cũng đã tung ra nhiều vé giá rẻ nhưng đều được khách mua hết.
Mặt khác, số chuyến bay cho dịp lễ năm nay ít hơn sau khi dịch bệnh phức tạp suốt 2 năm qua, khiến nhiều hãng phải giảm đội tàu bay.
Cứu là chi phí về nhiên liệu thường 35-40% trong cái giá thành vé máy bay. Trong kỳ nghỉ lễ sắp tới, việc tăng giá vé máy bay là điều dễ hiểu, bởi việc mở cửa du lịch cả nội địa và quốc tế sẽ khiến số lượng khách du lịch tăng cao.
Theo thống kê, ngành du lịch cũng đang khởi sắc trở lại khi lượng khách di chuyển tăng.
Nhiều điểm du lịch, lượng khách tăng 5 đến 6 lần, trong đó Phú Quốc, Đà Lạt là nơi mà du khách ưa chuộng.
Các chuyến bay đến những địa điểm này vào dịp lễ sắp tới cũng đã cháy vé từ sớm.
sau hơn mười ngày việt nam công ty hà nội đã tăng giá vé máy bay
Cửa lại hoàn toàn du lịch thì các địa phương, doanh nghiệp đang tăng tốc chuẩn bị về cơ sở vật chất, dịch vụ, xúc tiến quảng bá.
Thậm chí là đưa các chương trình kích cầu để sớm phục hồi du lịch.
Trên cơ sở nhu cầu thực tế thì hiện các cơ sở dịch vụ, doanh nghiệp du lịch địa phương đang tập trung cho du lịch nội địa dịp hè và chuẩn bị sản phẩm du lịch quốc tế.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại một số điểm đến đã và đang tích cực khôi phục lại hoạt động du lịch trong thời gian vừa qua.
Sáng ngày 25 tháng 3, nhiều người dân thủ đô và du khách đã hào hứng tham gia lễ hội khinh khí cầu.
Một trong những sự kiện nằm trong khuôn khổ chương trình Du lịch Hà Nội chào 2022 với chủ đề Get On Hà Nội 2022.
Đây là hoạt động hưởng ứng việc mở cửa du lịch trở lại, đón khách du lịch quốc tế trong trạng thái bình thường mới của Hà Nội.
Trải qua 2 năm Covid thì thực sự là cái ngành du lịch cũng như một số các ngành khác của Việt Nam.
Thì tương đối là khó khăn.
Thì nếu mà có những cái hoạt động như này thì mình nghĩ là rất là tốt, là một cái bước khởi đầu lại sau một cái quãng thời gian ngủ đông.
Để thích ứng với việc mở cửa lại du lịch, một loạt tỉnh thành đã khởi động, xúc tiến, quảng bá và mở cửa lại hoạt động du lịch dịch vụ.
Đơn cử như thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ hội áo dài, tỉnh Điện Biên tổ chức lễ hội hoa ban, Thanh Hóa công bố biểu trưng và khẩu hiệu du lịch.
Đồng thời phát động chương trình kích cầu du lịch năm 2022.
Và đón khách quốc tế đến Thanh Hóa. Đặc biệt, năm du lịch quốc gia 2022 sẽ được tổ chức tại Quảng Nam.
Trong đó lễ khai mạc và chuỗi hàng chục sự kiện diễn ra tại Hội An là cơ hội để tỉnh Quảng Nam nói chung và thành phố Hội An nói riêng.
Quảng bá, giới thiệu hình ảnh đến với bạn bè trong nước và quốc tế.
Trong cái thời gian tới thì chúng tôi cũng dự kiến sẽ mời các cái công ty, các đơn vị liên quan để phối hợp với thành phố để tổ chức những cái hoạt động khinh khí cầu với cái quy mô nó lớn hơn, với nhiều cái hoạt động trải nghiệm nó thường xuyên hơn, để có nhiều cái cơ hội cho người dân và du khách có thể trải nghiệm cái hoạt động thú vị này. Về phía các doanh nghiệp, sau khi Việt Nam công bố hoàn toàn mở cửa du lịch từ ngày 15 tháng 3 và có hướng dẫn cụ thể về phương án đón khách quốc tế của Bộ Văn hóa.

về phía các doanh nghiệp sau khi việt nam công bố hoàn toàn mở cửa du lịch từ ngày mười năm tháng ba và có hướng dẫn cụ thể về phương án đón khách quốc tế của bộ văn hóa thể thao và du lịch

với việc mở cửa trở lại hoạt động du lịch
Tổng hợp từ các đơn vị lữ hành trên cả nước cho thấy.
Giai đoạn này, các đơn vị đang tập trung giả soát.
Lại cơ sở hạ tầng, đào tạo lại đội ngũ hiện có, tuyển dụng thêm nhân sự.
Trong giai đoạn trước mắt sẽ tập trung khai thác du lịch nội địa hè.
Với điểm khởi đầu là giỗ tổ Hùng Vương và dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5.
Sau đó các đơn vị sẽ tập trung vào mùa du lịch quốc tế từ tháng 9 trở đi.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong 24 giờ qua.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASCP dự báo.
Xuất khẩu tôm tiếp tục tăng trưởng khoảng 40% trong tháng 3 năm 2022 nhờ nhu cầu thị trường đang mạnh.
Xuất khẩu tôm cả năm dự kiến đạt khoảng 4 tỷ usd, tăng 3% so với năm ngoái.
Tính chung 2 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm đạt gần 560 triệu đô la Mỹ.
Tăng 48% so với cùng kỳ năm ngoái và tăng trưởng tốt ở tất cả các thị trường chính như Mỹ, EU, Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Anh.
Theo báo cáo của Cục Hàng không Việt Nam, dự kiến sản lượng thông qua các cảng hàng không trong quý 1.
Hành khách quốc tế thông qua đạt 321.000 khách, tăng 167% so với cùng kỳ năm 2021.
Hàng hóa quốc tế thông qua đạt 292.000 tấn, tăng 21,1% so với cùng kỳ năm 2021.
Trong khi đó, với khách đi lại nội địa, Cục Hàng không dự kiến vận chuyển hành khách nội địa trong quý 1.
Đạt 13 triệu khách, giảm 13,3 so với cùng kỳ năm 2021.
Dự án đầu tư mở rộng đường gom đại lộ Thăng Long, đoạn từ cầu vượt Phú Đô đến đường Lê Trọng Tấn, Hà Nội.
Có tổng mức đầu tư hơn 163 tỷ đồng đang được nhà thầu gấp rút triển khai thi công.
Hiện nhà thầu thi công đã hoàn thành phần rào chắn, chặt hạ cây xanh và đang triển khai thi công nền đường.
Theo thiết kế, đơn vị thi công sẽ mở rộng phần mặt đường, gom tối đa thêm 8 mét.
Dự kiến dự án mở rộng đường gom đại lộ Thăng Long sẽ hoàn thành vào tháng 7 năm 2022. Thưa quý vị, cùng với sự phát triển của công nghệ thì mạng xã hội trở thành không gian và thị trường rộng lớn với đủ các loại giao dịch mua bán. Cũng từ đây thì các đối tượng đã lợi dụng để hoạt động hành vi phạm tội với hành vi phổ biến là lừa đảo chiếm.